Thưa quý vị, đơn vị vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét nơi ở đối với Nguyễn Hoàng, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân. Công ty Tuấn Nhân được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác, chế biến đá tại mỏ đá Buôn Cờ Mông, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu của người xuất khẩu lao động trong giải quyết các thủ tục pháp lý, tìm nhà ở, hỗ trợ việc làm, đặc biệt là tâm lý muốn làm visa giá rẻ, rất nhiều kẻ gian đã tận dụng thời cơ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi. Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác với các loại tội phạm này. Với kinh nghiệm 7 năm sinh sống làm việc tại Nhật Bản.
Trần Thị Kim Gương, 35 tuổi, trú ấp 1, xã Thạnh Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, đã lên các hội nhóm trên mạng xã hội về xuất khẩu lao động để tìm kiếm con mồi. Đánh vào tâm lý ham rẻ, muốn nhanh chóng, đơn giản thủ tục, Gương đã câu nhử, thường xuyên nhắn tin tương tác tạo uy tín về chất lượng dịch vụ hỗ trợ làm visa, thậm chí còn gạ cho người lao động mượn tiền để làm thủ tục.
Bằng thủ đoạn trên, mới đây Gương đã chiếm đoạt 272 triệu đồng của một phụ nữ.
Nguyên quán Krongpa, Gia Lai, hiện đang lao động tại Nhật Bản. Lấy một cái Facebook ảo, xong rồi em bình luận, xong rồi cái bạn bị hại thì bạn đó mới nhờ em làm, hay là em lấy một cái Facebook khác nữa, em bình luận, ý là em nói cho bạn đó tin, đặng bạn đó làm, bạn đó gia hạn visa này nọ đó, đặng bạn đó chuyển tiền.
Gần đây, các đối tượng lừa đảo còn tạo website, Facebook nhái các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải các hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay, đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch, khiến nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Nhanh chóng tiến hành các biện pháp phong tỏa tài khoản, truy xét, truy tìm đối tượng liên quan đến tài khoản phạm tội.
Đồng thời đã cử các trinh sát đi địa bàn các tỉnh Long An, Bình Dương, Đồng Nai để tiến hành rà soát.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn để đấu tranh làm rõ. Với những tài liệu và chứng cứ thu thập được, đối tượng thừa nhận về hành vi lừa đảo.
Năm 2023, số lượng lao động xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Gia Lai là hơn 1.500 người.
Để tránh bị lừa đảo, người lao động cần hết sức tỉnh táo.
Khi có nhu cầu làm visa lao động cần tra cứu các doanh nghiệp dịch vụ được cấp giấy phép tại Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội qua website www.dulab.gov.vn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phước Quân, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về hành vi tham ô tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định tháng 2 năm 2023, Quân được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Gọi tắt là công ty Thuận Phong, ký hợp đồng và được phân công làm việc tại điểm kinh doanh phường Mỹ Phước, thành.
Long Xuyên, tỉnh An Giang với công việc được giao là nhân viên giao và nhận hàng hóa.
Ngày 20 tháng 3 năm 2023, Quân đã nhận 20 đơn hàng đi giao thành công và thu trên 27 triệu đồng từ khách hàng.
Lúc này do cần tiền tiêu xài nên Quân đã nảy sinh ý định và chiếm đoạt số tiền trên rồi tự ý nghỉ việc, không nộp lại số tiền cho công ty.
Sau đó công ty tìm đến nhà Quân thì được gia đình trả lại 2.500.000 đồng.
Nên công ty đã tố giác hành vi vi phạm của Quân đến cơ quan công an thành phố Long Xuyên.
Sau khi bị cơ quan công an ra quyết định truy tìm, ngày 25 tháng 1 năm 2024.
Quân đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên làm việc và thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy trên cầu vượt tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến hai người thiệt mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 13 tháng 3 trên cầu vượt ngã tư Amata.
Một xe tải biển số 60H04277 di chuyển hướng từ thành phố Biên Hòa đi huyện Trảng Bom, bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy biển số 68G1 50520 lưu thông cùng chiều.
Sau cú va chạm, hai người trên xe máy cùng quê ở tỉnh Kiên Giang ngã xuống đường tử vong.
Do vụ tai nạn xảy ra trong giờ cao điểm nên phương tiện di chuyển khó khăn, ùn tắc kéo dài.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, phân công, phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.